Ngay sau khi vụ án xảy ra, đồng chí Giám đốc Công an tỉnh và đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam.
Đã trực tiếp đến hiện trường, chỉ đạo các lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra khám phá vụ án.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra của Công an tỉnh và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã thu được 6 vỏ đạn, 3 đầu đạn.
Nạn nhân bị trúng 5 phát đạn, còn một viên bắn không trúng vào người nạn nhân.
Qua giám định, đây là đạn được bắn từ loại súng ngắn quân dụng K.

tại hiện trường cơ quan điều tra của công an tỉnh và đại diện viện kiểm soát nhân dân tỉnh đã thu được sáu vỏ đạn ba đầu đạn
và đại diện viện kiểm soát nhân dân tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo các lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường
Các chiến sĩ phải tiến hành rà soát từng mét vuông để tìm bằng được các chi tiết khẩu súng là tang vật vụ án phục vụ công tác điều tra.
Phải làm rõ và có biện pháp truy bắt khẩn cấp.
Vì hành vi ra tay sát hại nạn nhân.
Quá tàn độc.
Y đã cắt đứt khí quản, thực quản.
Chỉ bằng một đường dao.
Không ngoại trừ khả năng hắn sẽ tiếp tục.
Gây án trong quá trình trốn chạy.
Ban chuyên án đặt quyết tâm.
Phải phá án trong thời gian ngắn nhất.
Để có được câu trả lời với nhân dân.
Gần như tổng lực công an tỉnh Kiên Giang.
đã được tung ra để đi rà soát.
Tất cả các khu vực dân cư, nhà trọ.
Khách sạn nhằm xác minh người đàn ông.
Trên 60 tuổi mang mũ bảo hiểm tên là gì?
Lực lượng trinh sát.
Được sự phân công của lãnh đạo đơn vị.
Đã cử một tổ đi kiểm tra.
Tất cả những cái nhà trọ trên tuyến đường.
Quốc lộ 80 gần nhà.
Của nạn nhân.
Khoảng cách bán kính khoảng cỡ 60 km.
Đến cái dãy nhà trọ Vân Anh.
Chúng tôi phát hiện là.
Có một cái người đàn ông.
Có đặc điểm nhận dạng như trong hình.
Thu được từ camera ở tại cầu 283.
Là có một tấm ảnh.
Cùng với giấy phép lái xe để tại nhà trọ.
Xác định người đàn ông này.
Có lưu trú tại nhà trọ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1.
Qua kiểm tra cái giấy phép lái xe.
Tụi tôi nhận thấy là trên giấy phép.
có ghi tên là

Nhà trọ Vân Anh.
Mũi trinh sát đã phát hiện có một người đàn ông.
Có đặc điểm nhận dạng như ở cầu 283.
Có để giấy phép lái xe và lưu trú.
Tại nhà trọ từ tháng 1 năm 2000.
Tên là Dương Văn Cảnh.
Ngụ tại Phú Tân, An Giang.
Ngay lập tức, mũi trinh sát lên đường.
Để xác minh thông tin này.
Theo nhận định của các điều tra viên.
Nếu lần ra manh mối của Dương Văn Cảnh.
Xem nghi can hiện đang lẩn trốn tại đâu.
Sẽ giúp tháo gỡ được nút thắt quan trọng nhất.
Của vụ án nên trưởng ban chuyên án.
Đã quyết định điều động thêm cán bộ chiến sĩ.
Đẩy mạnh công tác rà soát.
Xác minh hành tung của Dương Văn Cảnh.
Công an điều tra còn cung cấp ảnh.
Của đối tượng cho một số nhà trọ.
Dọc đường đi để quần chúng nhân dân.
Dễ dàng nhận diện.
Chúng tôi cũng đã bố trí cho các cái mũi trinh sát.
Lần theo cái đối tượng.
Thì đối tượng lên.
Châu Đốc, An Giang.
Và thuê một cái nhà trọ để ở.
Qua kiểm tra nhà trọ.
Thì không thấy Cảnh ở đó.
Tư trang của Cảnh thì.
Thì còn ở đó.
Nhưng mà là.
Cảnh không có mặt.
Chúng tôi cũng đã bố trí cái.
Mũi trinh sát.
Ở cái khu vực nhà.
Trọ đó cũng rất là nhiều ngày.
Đối tượng không quay trở lại.
Chỉ để lại ít tư trang.
Và đồ cá nhân.
Phải nói rằng.
Trong rất nhiều đối tượng phạm tội.
Hắn khá khôn ngoan.
Khi liên tục thay đổi nơi trọ.
Liên tục di chuyển.
Nhưng không để lại dấu vết nào.
Có khả năng nghi phạm.
Đang tìm đường lẫn trốn.
Sang bên kia biên giới.
Nhưng cũng có khả năng.
Nghi phạm trở về quê nhà.
Tại Phú Tân, An Giang.
Như trên giấy phép lái xe.
Còn để lại tại nhà trọ Vân Anh.
Khi tiếp xúc với gia đình.
Người đàn ông tên Cảnh ở An Giang.
Thì một thông tin.
Khiến ban chuyên án hơi sững lại.
Ông thu giữ hình ảnh được tại cầu 283 là ai?
Những giờ đấu trí căng thẳng mệt mỏi đối với những điều tra viên, trinh sát viên.
Khi những manh mối tưởng chừng như đã tìm ra rồi chợt khép lại.
Khiến cho cuộc điều tra cứ kéo dài tiếp tục.
Trong lúc này, nguồn trinh sát tại tỉnh An Giang cho biết.
Tại đò Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khoảng 7 km có một chiếc xe máy bị bỏ lại.
Các nhân chứng cho biết, một người đàn ông đã mở khóa yên xe.
Để còi báo động kêu lên, đã bỏ đi đâu không rõ.
Nghi ngờ chiếc xe máy này là của nạn nhân Nguyễn Văn Lâm.
Nên cơ quan điều tra đã tiến hành thu giữ.
Và đúng như dự đoán, đây là chiếc xe bị cướp.
Vậy đối tượng đã có dự tính gì?
Các nhà điều tra phải đặt lên bàn cân tính toán.
để đoán xem lộ trình của nghi phạm sẽ dự tính gì tiếp theo.
Phải nói rằng, đến thời điểm này.
Chuyên án đã lôi kéo sự tham gia điều tra của rất nhiều đơn vị.
Nhưng trải qua cả tháng trời ròng rã tìm kiếm.
Mọi manh mối đều trở nên vô vọng.
Tất cả đều không thể lần ra thủ phạm.
Cho đến một ngày.
Một trinh sát tình cờ lật giở lại một số hồ sơ vụ án cũ.
Thì bất ngờ chú ý tới những tấm ảnh của vụ án nằm trong kho lưu trữ.
Tháng 3 2017 thì phòng cảnh sát hình sự có xác lập một chuyên án.
Đấu tranh với tội phạm đường sông, bí số là T317.
Thì qua quá trình điều tra trinh sát và chúng tôi thu thập những dữ liệu hình ảnh.
Các đối tượng trong chuyên án thì chúng tôi phát hiện một người đàn ông lạ mặt.
Đi cùng với đối tượng chính trong chuyên án của chúng tôi.
Thì chúng tôi có ghi hình ảnh và lưu trữ trong hồ sơ.
Đồng thời có thẩm tra xác minh sơ bộ về cái lai lịch của người đàn ông ấy.
Thì quá trình thẩm tra xác minh tụi tôi mới biết rằng là người đàn ông.
Mà có xuất hiện cùng với đối tượng trong chuyên án T317 chính là tên Sô Tha.
Chuyên án trước là tụi tôi đã xác định được đối tượng sóc tha rồi.
Nhưng mà vì điều kiện không có đủ tài liệu chứng cứ, không xử lý được.
Do đó sau này khi phát hiện được vụ án này thì khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Thì tôi xác định đây là số tha thì tôi biết ban chuyên án sẽ biết được.
Ngọn ngành gốc gác đường đi nước bước mối quan hệ của đối tượng.
Do đó tụi tôi có những cái dễ trong cái thuận lợi trong cái việc truy bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ trong gần một tháng đấu tranh.
Sàng lọc hàng trăm đối tượng, ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây án là Sóc Tha.
Sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại xã Lương An Trà, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trước khi gây án, Sóc Tha sống lang thang không nơi cư trú nhất định.
Trước đây, Sóc Tha có 3 tiền.
Án gồm cướp tài sản năm 1983 tại tỉnh Hậu Giang.
Giết người năm 2011 tại tỉnh An Giang và mới đây là lạm dụng tín nhiệm.
Để chiếm đoạt tài sản ở huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, đang bị truy nã.
Thì tiếp tục bị điều tra vụ án giết người, cướp tài sản.
Tổ điều tra ở An Giang tiếp tục cho biết, Sóc Tha không có mặt tại nơi hắn đăng ký hộ khẩu thường trú.
Và hắn ta có đến 3-4 đời vợ ở An Giang, Kiên Giang.
Và thậm chí tại Campuchia cũng có.
Ngay lập tức, cơ quan điều tra đã triệu tập người vợ hờ của Sóc Tha lên để xác minh tiếp.
Vợ hắn khai với cơ quan điều tra rằng nhiều tháng nay hắn không có về nhà.
Chỉ thi thoảng hắn gọi điện về và có nói khoảng cuối tháng 1 năm 2000.
Có đang ở nhà một người quen tại huyện Hòn Đất.
Thông tin này cho thấy khoảng thời gian nạn nhân bị sát hại, Sóc Tha có mặt tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đây là cơ sở để củng cố niềm tin.
Sóc Tha có liên quan đến vụ án và phải bằng mọi cách truy tìm người đàn ông này để làm sáng tỏ vụ án.
Sau khoảng thời gian 10 ngày để có thể xác định được rằng nghi can chính số 1 chính là Sô Tha.
Và có những nhân thân lai lịch, có những cái hoạt động tụi tôi đã dựng lên.
Thì công tác truy tìm Sotha phải nói là rất kỳ công.
Quá trình truy tìm Sotha, tụi tôi chia ra làm tất cả 4 mũi chính.
Rồi do Sotha có mối quan hệ và đi đứng qua lại với nước bạn Campuchia.
Do đó việc tìm ra tung tích của Sotha là hết sức khó khăn cho lực lượng trinh sát.
Đến đầu tháng 3 năm 2019, lực lượng phối hợp phát hiện nghi phạm đang lẫn trốn.
Tại một casino giáp biên giới Thái Lan, cách tỉnh Kiên Giang khoảng 700 km.
Như vậy, sau khi sát hại nạn nhân, Tha mang tài sản gồm một xe máy và một điện thoại di động của nạn nhân về Châu Đốc, An Giang.
Sau đó sang Campuchia lẫn trốn vào các casino đánh bạc.
Nghi phạm thường xuyên thay đổi chỗ ở nên lực lượng công an gặp.
Rất nhiều khó khăn trong quá trình điều tra, truy bắt.
Trong cuộc trao đổi với công an nước bạn Campuchia, ban chuyên án đã đề nghị câu nhử đối tượng về biên giới Việt Nam.
Rồi bắt giữ đối tượng, vì nếu bắt giữ đối tượng tại sòng bạc nước bạn sẽ rất không an toàn cho người dân cũng như cán bộ chiến sĩ.
Phía bạn đề nghị Công an tỉnh Kiên Giang đảm trách điều tra hướng từ Việt Nam.
Tổ chức lực lượng câu nhử đối tượng.
Còn phía bạn vẫn duy trì liên lạc, cung cấp thông tin và phối hợp khi cần thiết.
Mối quan hệ hợp tác của công an Kiên Giang với công an Campuchia thì rất là tốt.
Nói chung là bạn rất là hỗ trợ chúng ta trong cái việc mà đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau khi chúng tôi trao đổi với các bạn.
Bằng được cái đối tượng này.
Đây là cái đối tượng nó đã 3-4 tiền án.
Tiền sự rồi.
Nếu nó ở Campuchia thì nó sẽ tiếp tục.
Nó gây án ở Campuchia bạn.
Nó gây đau khổ cho nhiều người nữa.
Ở Campuchia nữa.
Do đó mà đề nghị các bạn là phải hỗ trợ chúng tôi.
Để bắt bằng được cái đối tượng này.
Để đưa về Việt Nam.
Để xử lý.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Từ bí mật đến công khai.
Các trinh sát báo cáo về ban chuyên án.
Đã tìm được nơi nghi phạm ẩn nấp.
và phương án bắt giữ, chốt chặn nghi phạm.
Đã được lên kế hoạch một cách chu đáo.
Đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ.
Tránh sự manh động của đối tượng truy bắt.
Trên cơ sở kế hoạch được xây dựng.
Ban chuyên án đã phân công.
Các tổ công tác tiến hành chốt chặn.
Trên các tuyến đường giao thông.
Các ngã đường nghi vấn đối tượng có thể tẩu thoát.
Ban chuyên án họp lại.
Sẽ có nhiều biện pháp tính toán.
Thì cuối cùng.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Là sẽ điều đối tượng Sóc Tha.
Về biên giới Việt Nam.
Mà đối tượng Kha này là rất là mê cờ bạc.
Mê cờ bạc là đối tượng cờ bạc chuyên nghiệp.
Tụi tôi xác định được Sóc Tha sẽ về.
Là đánh bạc trong một khu rừng.
Cách biên giới Campuchia khoảng 5 km.
Về khu vực của Hà Tiên.
Thì tụi tôi đã tổ chức lực lượng.
Vây bắt Sóc Pha.
Của anh em là quyết tâm, quyết liệt là phải nhanh chóng làm sáng tỏ vụ án để trả lời cho dư luận. Vụ án giết người cướp tài sản tại ấp Cạn Đất, xã Mỹ Thuận, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Phải nói rằng rất phức tạp, khó khăn.
Địa điểm xảy ra án mạng ở thời điểm ít người qua lại.
Hành vi phạm tội của đối tượng có tính chất manh động.
Phải mất gần 2 tháng vụ án mới được khám phá ra.
Nhờ làm tốt công tác địa bàn, lực lượng điều tra cùng đồng đội đã bắt nóng hung thủ.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần khẩn trương kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm.
Sự kết hợp chặt chẽ hiệu quả của Công an Kiên Giang với công an các tỉnh nước bạn Campuchia.
Việc khám phá thành công chuyên án góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của người dân đối với lực lượng công an nhân dân. Ngày 15 tháng 2, tức ngày cuối cùng của năm âm lịch, khi người dân đang vội.

Có gì bảo em, ba em nói cho chú nhá. Anh tìm đâu ra cái thằng ấy đấy? Nhìn cái mặt lì lì, ghét thế không biết.
Tôi thấy nó cũng hiền.
Mà thấy nó cũng vất vưởng không có công việc.
Cuối năm rồi nhà mình cũng nhiều việc.
Thuê thêm một người cũng có làm sao đâu mà.
Nó mà không làm được việc.
Tôi đuổi việc à nghe.
Không làm được việc thì tôi giữ làm cái gì?
Chả hiểu sao.
Nhìn cái mặt nó khó ưa thế chứ.
Mặc dù mới vào làm việc.
Nhưng với thái độ lầm lì, ít nói.
Bà Hồng không dành mấy thiện cảm cho hắn.
Và vô tình trong cuộc trò chuyện qua lại.
Một lần nữa.
Mà anh chưa cãi nhau với ai bao giờ đâu. Vợ người chủ cơ sở kinh doanh lại đụng đến điều cấm kỵ. Cứ làm việc tốt là được.
Mà hắn bảo vệ bấy lâu.
Mầm mống của tai họa.
Đã được gieo ngay từ lần gặp đầu tiên.
Giữa thủ phạm và những nạn nhân vô tội.
Hôm nay nhiều việc.
Tất cả tăng ca nhá.
Mỗi người làm thêm 2 tiếng.
Chiều nay cháu có việc.
Cháu không tăng ca được ạ.
Mới ngày đầu mà đã nhiều việc à?
Cô chỉ ai đấy?
Tao chửi thì mất miếng thịt nào của mày?
Cháu không quen người khác chửi má cháu như vậy.
Cô nên rút kinh nghiệm.
Ơ hay cái thằng này.
Tao chửi quen mồm rồi.
Mày không chịu được thì xéo.
Và tóm lại là có tăng ca không?
Lấy đâu được cái loại.
Thì chính xác là một cái.
Lúc làm á thì tôi.
Thường thường tôi hay chỉ cho thằng Tình làm.
Nhưng mà xong cái giờ làm xong những giờ ăn giờ uống giờ là tôi không có để ý lắm.
Nhiều người hiện nay đang sử dụng lao động.
Nhưng là có cái thái độ.
Đối xử với người làm công.
Hay nhân viên của mình.
Một cách không đúng đắn.
Đặc biệt là những hành vi xúc phạm.
Danh dự nhân phẩm.
Rồi là cả thể chất của họ.
Và nhiều lần như vậy và trước mặt nhiều người khác.
Thì luôn luôn tạo ra một sự ức chế.
Và hình thành ở họ một ý nghĩ rất tiêu cực.
Thường là một sự phản ứng.
Rất quyết liệt.
Nhưng nó không được bộc lộ.
Mà nó tích tụ dần.
Mọi chuyện tưởng như chỉ là những điều bình thường trong cuộc sống.
Nhưng mỗi ngày.
Những mâu thuẫn vụn vặt giữa chủ tớ trong công việc lại càng nhiều thêm.
Bởi sự ám ảnh về tâm lý, tình cảm của một gã trai ương ngạnh mới lớn.
Nhưng cũng đã va vấp trường đời từ rất sớm.
Những điều bức bối cứ tích tụ dần.
Khiến hắn cảm thấy bất công.
Khiến hắn cay cú.
Và khiến hắn cảm thấy lạc lõng giữa môi trường làm việc duy nhất hắn là người ngoài.
Sự ích kỷ nhỏ nhen đã mang đến cho hắn những suy nghĩ lệch lạc.
Đắm chìm vào game online.
Đã khiến hắn mất khả năng tự cân bằng cuộc sống.
Và kịch bản cũ.
Một lần nữa được lặp lại.
Song đòn thù của hắn không đơn thuần chỉ là chút cơn bực dọc.
Khi bà Hồng xúc phạm ba mẹ hắn.
Phút chứ mấy. Muộn một phút thì cũng là muộn. Đã đi muộn phải biết hối lỗi cho kinh nghiệm. Mà hôm qua mày chơi game cả đêm đúng không? Ngoài giờ làm.

ba hôm qua mày chơi game cả đêm đúng không
ngoài giờ làm việc

nhưng mà vì thế

rồi mày lại làm việc ổn ổn
Ảnh hưởng công việc của tao.
Cô nói ít thôi.
Nó còn bật tôi đây này.
Tôi nhắc lại.
Cô đừng có động đến má tôi.
Tao có thích chửi đấy.
Mày làm gì được tao?
Mày đâu?
Hôm nay tôi nghỉ.
Ai cho mày nghỉ?
Việc có đang ngập mặt ra.
Mày mà nghỉ thì lấy ai làm?
Mà tao nói cho mày biết nhá.
Mày mà nghỉ á.
tháng này tao không ứng
Lương cho mày.
Mà có khi á.
Tháng này tao cắt luôn khoản tạm ứng của mày.
cho mày khỏi chơi game luôn
Mai cho tôi xin nghỉ.
Tôi đi thăm bà bác nằm viện.
Anh cho tôi gửi lời hỏi thăm bà.
Mà có khi tí tôi ứng cho anh ít lương.
đừng có đánh bệnh
đi thăm người ốm thì phải có tiền chứ
vâng cảm ơn chị ạ
Tại sao anh ta xin nghỉ thì được?
Còn tôi thì không.
Tại sao à?
Tại vì anh ấy làm việc chăm chỉ.
Bảo anh tăng ca là anh tăng ca.
Mà có việc chẳng đừng thì anh mới phải nghỉ.
Anh làm một ngày á.
Bằng mày làm 3 ngày ấy.
Bà thiên vị thì có.
Ở đây ai chẳng biết.
Mấy người đấy là đồng hương của bà.
Tao thiên vị đấy.
Ta quý người nào thì ta thiên vị người đấy.
Mày không thích thì xéo.
Nếu mà nói như bị cáo.
Bị cáo không bằng lòng với những cái việc đó.
Thế tại sao bị cáo không xin nghỉ?
Hoặc là không làm việc nữa.
Bị cáo.
Thời gian đó là gần cận Tết rồi.
Bị cáo muốn làm xong đó rồi.
Nghỉ và tìm chỗ khác làm.
Đặc biệt những đối tượng mà có.
Cái đặc điểm tâm lý ấy.
Là lầm lì, ít nói.
Thì các đối tượng này thường lung lấu.
Che đậy ý đồ của mình một cách rất là kín đáo.
Và tìm mọi cái biện pháp.
Cái thủ đoạn cao nhất.
Mà khi chúng nó trả thù thì.
Cực kỳ quyết liệt.
Và hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm việc cho bà ấy được mấy tháng.
Càng lúc càng khó chịu.
Tôi cũng định xin nghỉ rồi.
Bây giờ kiếm được một việc nào tử tế cũng khó.
Tôi biết là bà ấy ghét tôi.
Kiểu gì bà ấy cũng tìm cơ hội.
Để đuổi tôi ra khỏi đấy.
Nhưng cái tôi khó chịu nhất.
Đấy chính là lúc nào bà ấy cũng thiên vị mấy người cùng quê.
Lúc nào cũng lôi tôi ra để chê bai.
Chửi bới tôi.
Tôi không thể nào chịu được.
Đến hôm đó.
Là ngày làm việc cuối cùng của năm.
Ông bà ấy có tổ chức một buổi tiệc tất niên.
Bữa tất niên này chúc anh em.
Về quê ăn Tết vui vẻ nhá. Vâng ạ.
Cô chú ạ. Làm cùng đi cái cho vui vẻ nhỉ. Chúc anh sang năm là mỗi tháng kiếm 20 triệu.
Kiếm được nhiều tiền và mình đủ tiền nuôi vợ con.
Mọi người ăn đi.
Em mời anh ăn đi ạ. Cảm ơn, cảm ơn.
Chồng ăn đi chồng.
Ô chú ơi.
Mấy hôm nữa cháu về.
Cô chú ứng cho cháu 5 triệu nhá.
Mới qua đầu tháng được có mấy ngày.
Mà mẹ đã đòi ứng 5 triệu.
Thế ra riêng mày nghỉ, tao đi đâu đòi tiền mày?
Cô nói thế là xúc phạm cháu ấy.
Anh ơi, em mời anh.
Cháu đã cầm tiền thì cháu phải làm đủ chứ.
Tao chả tin.
Cái loại lười chảy thây như mày á.
Có tiền rồi lại suốt ngày ăn nhậu với chơi game.
Nghĩ gì làm việc.
Thôi đi bà.
Ngày Tết rồi đừng có chửi nó nữa.
Thôi ăn đi cháu.
Tí nữa ăn xong chú ứng tiền cho về quê mà ăn Tết cho vui vẻ.
Nhưng mà nhớ nhá.
Về quê ăn Tết, đừng có chơi game quá đà.
Dạ vâng ạ.
À, cô chú ơi.
Hay là cô chú bán lại cho cháu cái laptop kia nhá.
Mày mua để làm gì?
Cháu chơi game ở ngoài tiệm tốn tiền quá.
Bây giờ cháu mua về.
Vừa chơi game vừa giải trí.
Cho đỡ tốn ạ.
Mày.

Ra làm việc.
Mày muốn có máy tính á?
Mày nhịn chơi game vài tháng.
Là có tiền mua máy xịn con ạ.
Chỉ vì bị mắng.
Mà anh giết người ta.
Anh thấy như vậy có đáng không?
Tôi không biết.
Tôi không kiềm chế được.
Tôi nói cho ông biết nhá.
Ra riêng là kiểu gì tôi cũng cho thằng Tình nghỉ.
Cái loại người gì á?
Mà suốt ngày ngủ với chơi game ấy.
Lười chảy thây ra xong lại còn hay đòi hỏi.
Bà nói thế nào?
Vừa ứng tiền xong cho nó nghỉ mất toi à?
Mất thì mất.
Ai bảo ông cho là ứng?
Tôi đã định cho nó nghỉ rồi.
Mới không cho nó ứng.
Ông hiểu chưa?
Nhưng mà nó về quê ăn Tết không có tiền.
giờ không ứng mà được à
ông nói thế nào
ông nói thế nào
Ông thương người thì cũng thương vừa vừa phải phải thôi.
Tùy từng người hãy thương.
Cái phường bố lão như nó thì ông thương làm gì?
Đến bố mẹ nó còn không thương nổi nó.
Để nó ra ngoài mấy năm rồi.
Ông có thương á?
Thư vợ con ông đây này.
Thôi thôi tôi xin bà đấy, bà đi ngủ đi.
Nói nhiều quá.
Đủ má nó.
Đêm hôm nó còn không cho người ta ngủ.
Mày muốn về quê mày về luôn đi.
Mày khiêu khích tao à?
Mày khiêu khích tao à?
Cái thằng điên này.
Bà đang điên đấy.
Đêm hôm mày không ngủ mày làm gì đấy?
Bà đang điên.
Em có im để tao ngủ không?
Vừa phải thôi chứ.
Bị cáo đứng tại phòng ngủ.
Đứng tại chỗ ngủ của bị cáo.
Và bà Hồng đứng trước.
Cửa phòng ngủ của bà Hồng.
Thế tại sao 4 giờ sáng rồi?
Mà lại có cái việc mà bà Hồng đứng đó.
Bị cáo đứng ở chỗ đó.
Giờ sáng.
Bị cáo không ngủ được.
Nôn nóng đi về quê.
Có cầm viên bi.
Cũng như là.
Viện kiểm sát đã nói như bản cáo trạng.
Của Viện Kiểm sát đã đọc.
Bị cáo Cầm Viên Bi.
Tới đi lui.
Làm cho viên bi.
Rớt xuống sàn gỗ.
Liên tục chửi.
Bà Hồng liên tục chửi.
Đâm ra tức giận.
Và rất tức giận.
Nên mới tấn công bà Hồng.
Thế tại sao bị cáo giết anh Chinh?
Vì sợ anh Chinh chống trả lại.
Bị cáo nói rõ là tại sao?
Vì sợ ông Chinh chống trả lại.
Nghĩa là sợ ông Chinh chống trả lại.
Những cái đối tượng.
Từ thuở nhỏ.
Đã sống trong môi trường.
Gia đình và giáo dục không đầy đủ.
Đặc biệt là gia đình bạo lực.
Hoặc là đổ vỡ hoặc xung đột.
Rồi là những cái đứa trẻ.
Thường bị tổn thương.
Do chính người thân trong gia đình.
Thì nó có tạo thành.
Viết hành tâm lý.
Ở trong cái nhân cách của đối tượng đó.
Và nó tạo ra cái nét tính cách.
Và nhận thức.
Cũng như là.
Sau này nó tác động vào hành vi.
Một cái môi trường.
Mà tiêu cực tác động.
Thì đối tất cả những yếu tố.
Về mặt nhận thức.
Về mặt tâm lý.
Được hình thành từ nhỏ.
Thì sẽ bộc lộ.
Thành cái hành vi gây án rất là nghiêm trọng.
Ở đây thì cái việc bị cáo khai như vậy.
Là do bị hại chửi.
Thì không có người để làm chứng cho cái việc đó.
Nhưng mà tôi nói.
Giả sử như có chửi thật đi chăng nữa.
Thì bị cáo nghĩ rằng.
Người ta có đáng chết không?
Có đáng không?
Bị cáo không có câu trả lời.
Trong những trường hợp như thế này.
Thì các đối tượng thường tìm cách.
Tiếp cận nạn nhân một cách thuận lợi nhất.
Sẽ thực hiện được tội phạm.
Và theo đúng ý đồ.
Cho nên các đối tượng thường tìm.
Các cái lý do.
như trong trường hợp này
Các đối tượng có thể là.
Tìm cách là xin ở lại.
Nếu chỉ vì hận bà chủ.
Anh giết bà chủ.
Thì còn có thể lý giải được.
Tại sao anh lại giết cả ông chủ?
Tôi vừa giết vợ ông ấy.
Kiểu gì ông ấy cũng giết tôi.
Vậy còn ba đứa trẻ?
Chúng còn quá nhỏ.
Chúng có tội tình gì?
Chúng hét to quá.
Tôi sợ mọi người nghe thấy.
cả ba đứa hét
Vậy tại sao anh lại giết chúng?
Tôi không biết.
Tôi không biết.
Anh là người ra tay tàn độc như thế.
Anh giết 5 mạng người mà anh không biết.
Tôi không biết.
Tôi không biết.
Vậy còn ý định lấy tài sản?
Thì anh nảy ra khi nào?
Trước khi giết người hay sau khi giết người?
Tôi đã bảo là tôi không biết.
Với cách hành xử bản năng.
Lý bùng phát, hắn đã hành động một cách lạnh lùng như con thú.
Săn mồi say máu. Sau khi sát hại ông Trình Bà Hồng, người đã cưu mang.
Và để bịt đầu mối cũng như tránh sự phát hiện của quần.
Nhân dân cũng như lực lượng chức năng, Tình đã ra tay sát.
Tội của gia chủ. Thế tại
Bị cáo giết?
Trẻ Triệu, trẻ Diệu và trẻ Diệp? Vì sợ ba đứa nó tố cáo bị cáo. Trong.

Cháu Diệu Diệp là lúc sau khi sát hại anh Chinh và chị Hồng thì cháu Diệu và cháu.
Diệp có la hét khóc làm cho bị cáo hoảng loạn. Vì muốn trút.
Hận cho nên đối tượng sẵn sàng xuống tay gọi là gây án cho.
Nạn nhân, giết tất cả những nạn nhân trong cái phạm vi gây án.
Của chúng, nhất là trong một.
Ở đây cũng không loại trừ các trường hợp là đối tượng là.
Hành vi đó chính là giết người.
Sự phát hiện.
Cơ quan chức năng sau này từ những nạn.